Với hơn 200 km đường biên giới tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Tỉnh Lào Cai đã và đang chủ động thực hiện nhiều biện pháp để ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Kiên quyết không chủ quan, lơ là các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Khu cách ly số 1 tỉnh Lào Cai, mặc dù những ngày gần đây số người được cách ly để bảo đảm phòng.
Chống dịch COVID-19 đã giảm đi rất nhiều so với trước. Tuy nhiên, các cán bộ chiến sĩ tại đây.
Vẫn nghiêm túc thực hiện đầy đủ các quy trình phòng dịch, luôn trong tình trạng sẵn sàng với tất cả các tình huống có thể xảy ra. Công dân từ Trung Quốc trở về có biểu hiện thì chúng tôi đều phải cùng với phối hợp với y tế đã có biểu hiện là phải cách ly riêng luôn để bảo đảm an toàn. Và chúng tôi cũng thường xuyên là phát thanh tuyên truyền nội bộ ở trong khu vực.
các tình huống có thể xảy ra
Thời điểm bây giờ dịch bệnh nó đến đâu và diễn biến như thế nào, kể cả trong nước, thế giới.
Việt Nam thì chúng tôi đều tuyên truyền để cho mọi công dân là không được chủ quan và bộ đội cũng không chủ quan.
Bên cạnh việc tập trung khôi phục phát triển kinh tế, tỉnh Lào Cai cũng tiếp tục quán triệt tinh thần.
Chống dịch với mức độ cảnh giác cao nhất, quản lý chặt chẽ xuất nhập cảnh, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thực hiện đeo khẩu trang tại nơi công cộng, đặc biệt tại các bệnh viện, chợ và trên các phương tiện.
Giao thông công cộng, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng phương án phòng chống dịch theo các tình huống.
Cụ thể, tổ chức kiểm tra giám sát việc thực hiện phòng chống dịch đối với các địa điểm có nguy cơ cao.
Những cái vùng du lịch ấy, thì tất cả các công sở, các bệnh viện và các trường học đều có cái quy trình thống nhất.
Về bộ tiêu chí phòng chống dịch tại các cơ sở đó thì đơn vị chúng tôi cũng thường xuyên cùng các đơn vị.
Y tế tuyến huyện các tuyến triển khai những cái biện pháp liên quan về cái việc.
Mà áp dụng cái tiêu chí đó được chặt chẽ để làm thế nào mà an toàn cho người dân.
Với tinh thần cảnh giác, không chủ quan lơi lỏng các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tỉnh Lào Cai đang chung tay cùng với cả nước trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, để công tác phòng chống dịch thành công, đòi hỏi mỗi người dân cần nâng cao ý thức.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo thông điệp 5K của Bộ Y tế là khẩu trang.
Khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập và khai báo y tế.